Nhiều công ty doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực lập trình, phát triển các ứng dụng di động đều cho rằng nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực này nói riêng cũng như công nghệ thông tin nói chung là bài toán nan giải trong việc tuyển dụng nhân sự.

nhiều công ty doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực lập trình phát triển các ứng dụng di động đều cho rằng nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực này nói riêng cũng như công nghệ thông tin nói riêng cũng như công nghệ thông tin nói riêng